Nhóm phụ nữ tiết kiệm mua bảo hiểm y tế vì sức khỏe gia đình.
Tại xã Nhân Trạch, khi mô hình này bắt đầu được triển khai.
Các buổi sinh hoạt hội được tập trung thường xuyên hơn, vừa để chị em gặp gỡ.
Trao đổi kiến thức về hoạt động tuyên truyền thông tin pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và cũng là nơi để chị em trò chuyện, giúp đỡ nhau trong làm ăn kinh tế.
Sau khi tiếp thu cái chương trình và kế hoạch tại huyện hội.
Thì là chúng em đã họp ban chấp hành và triển khai ra các chi hội thì là.
Được chị em là đã sử dụng cái khoản mà họ tiết kiệm được.
Là trong quá trình sinh hoạt, họ là người giữ lửa và là người chủ tài khoản trong gia đình.
Nên họ biết cách chi tiêu, chia ra những cái khoản nào cần thiết để mà chi tiêu trong gia đình.
Và để chi cho hoạt động làm đóng bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mặc dù mô hình nhóm phụ nữ tiết kiệm mua bảo hiểm y tế vì sức khỏe gia đình.
Mới được thực hiện theo chủ trương của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Vài tháng, nhưng trên thực tế, một số chi hội, hội viên phụ nữ xã Nhân Trạch.
Đã triển khai làm trước đó khá lâu.
Bởi cái hay trong mô hình này là mọi người cùng chung sức với nhau.
Dồn một khoản tiền vừa để mua bảo hiểm, vừa để có thêm sinh kế trong làm ăn.
hội liên hiệp phụ nữ tỉnh hội viên phụ nữ xã nhân trạch đã triển khai làm trước đó khá lâu

Chăm sóc sức khỏe. Là một xã miền biển của tỉnh Quảng Bình nên thu nhập của chị em phụ nữ xã Nhân Trạch.
Chủ yếu đến từ các công việc phụ trợ nghề biển như vá lưới, buôn bán thủy hải sản ở quy mô nhỏ.
Nhưng với bà Phạm Thị Chín ở thôn Nhân Quang thì khả năng lao động đến nay gần như không thể.
Năm 2013, bà phát hiện mắc ung thư vú, nhưng đáng tiếc bản thân bà Chín và mọi người trong gia đình khi đó.
Đều chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Mọi gánh nặng kinh tế điều trị bệnh đều dồn lên đôi vai người chồng. 2013 là vợ tôi là phát hiện được bệnh Đại học Y của Huế, cắt bỏ và chuyển xạ trị xong là đúng 100.
Vì buổi này là không có bảo hiểm, cuộc đời mình bây giờ là phải có cái bảo hiểm. Vì con người là không biết đổ bệnh lúc nào. Giống như con đen thôi, giống như vợ tôi là ai ngờ đâu là đổ bệnh ra thằng lưng là cuối cùng là nếu như có bảo hiểm á thì chỉ có hết vài chục triệu thôi. Mà không có bảo hiểm thì hiện tại là 3 chuyến là hết 100 triệu. Nên chỉ là cái bảo hiểm rất có giá trị. Sau biến cố của bản thân, cũng từ chính câu chuyện của mình, bà Chín đã tích cực hơn.
Trong hoạt động tuyên truyền chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội đến với bà con.
Và mô hình nhóm phụ nữ tiết kiệm mua bảo hiểm y tế vì sức khỏe gia đình.
Cũng đã và đang được bà Chín tích cực triển khai tại tri hội của mình.
Từ khi Hội Phụ nữ phát động chương trình Hội Phụ nữ tiết kiệm.
Tôi mỗi ngày là có bỏ tiết kiệm là 50.000, một tháng rồi là 1.500.000.
Để đến khi là cuối năm là mình lấy được một số tiền là trang trải cho gia đình.
Rồi một phần nữa là để tham gia bảo hiểm cho trong gia đình.
Cái hình thức này chị em trong thôn là khoảng 200.
Chị em là có tham gia.
Khác với trường hợp của bà Chín, bà Nguyễn Thị Kiếm ở thôn Nhân Hải, xã Nhân Trạch.
Lại ý thức việc chăm sóc sức khỏe bản thân từ khá sớm.
Với bà, tấm thẻ bảo hiểm y tế từ lâu được xem là người đồng hành tin cậy của cả gia đình.
Nếu như mà không có được, không tham gia cái bảo hiểm nữa thì có thể là trên 10 triệu đồng.
Nhưng mà với được cái mình hiểu biết và tham gia cái bảo hiểm tự nguyện đó thì hết là 5,7 triệu.
Thời gian gần đây đấy thì gia đình cũng có được hội phụ nữ tuyên truyền về cái mô hình tiết kiệm.
Thì gia đình có thể để tiết kiệm một phần nào đó để cũng sẽ tham gia được cái bảo hiểm xã hội.
Mô hình nhóm phụ nữ tiết kiệm mua bảo hiểm y tế vì sức khỏe gia đình đang dần chứng minh hiệu quả thực tế.
Trong đó có phần công sức không nhỏ của những người phụ nữ nhỏ bé này.
Trong thôn Nhân Hải chúng tôi thì hiện tại là có.
Công việc tiếp theo tôi phải đi từng nhà vận động những chị em nào mà chưa tham gia bảo hiểm.
Chưa tham gia đóng gửi tiền tiết kiệm thì tôi phải vận động thêm để cho chị em hiểu rõ.
Về cái lợi ích của bảo hiểm tự nguyện và bảo hiểm xã hội.
Công việc sẽ không thể thành công trong ngày một, ngày hai.
Và để quần chúng nhân dân thực sự hiểu về giá trị cốt lõi, đầy nhân văn của Đảng và Nhà nước ta.
Trong thực hiện chính sách bảo hiểm y tế toàn dân thì những bước chân của các hội viên phụ nữ.
Nơi đây sẽ còn phải tiếp tục trong nhiều ngày, nhiều tháng.
Từ câu chuyện của những người phụ nữ tại một xã nghèo như thế này đã góp phần tích cực.
Vào việc ổn định chính trị, xã hội và phát triển kinh tế.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình, chỉ trong 7 tháng đầu năm.
Qua tổ chức 106 hội nghị đã vận động được 3.764 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đến nay, đã có 11.398 người tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt 108,5% so với kế hoạch được Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Số người tham gia bảo hiểm y tế được 788.048 người, đạt tỷ lệ bao phủ dân số là 88,4%.
Đây là kết quả của việc triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp phát triển các đối tượng tham gia bảo hiểm.
Đặc biệt là tập trung đẩy mạnh công tác vận động tuyên truyền.